Quân đội Singapore mới đây đã triển khai các trạm xét nghiệm lưu động nhằm bảo vệ an toàn cho đội ngũ nhân viên y tế.
Trong bối cảnh quốc gia này thực hiện kế hoạch xét nghiệm COVID-19 cho toàn bộ lao động nhập cư trước khi nới lỏng lệnh phong tỏa vào tháng 6 này.
Bộ Quốc phòng Singapore cho biết mỗi trạm xét nghiệm lưu động chỉ mất khoảng 15 phút để lắp đặt và bao gồm một xe cứu thương quân sự đã được hoán cải.
Phía sau xe được lắp đặt một tấm chắn bằng nhựa trong suốt, có gắn găng tay để lấy mẫu xét nghiệm từ bên ngoài.
Bên cạnh đó, một ứng dụng cho phép quét, lưu trữ thông tin bệnh nhân và dán nhãn bệnh phẩm một cách hiệu quả.
Singapore lên kế hoạch xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cho toàn bộ 323.000 lao động nhập cư đang sinh sống tại các khu vực tập thể đông đúc, là điểm nóng lây lan COVID-19 trong thành phố.
Theo Bộ Y tế nước này, đến nay, Singapore đã ghi nhận 752 ca nhiễm mới, nâng tổng số trường hợp nhiễm COVID-19 lên hơn.